Liên quan đến việc một bệnh viện tư nhân thông báo cung cấp dịch vụ tiêm vaccine ngừa covid mười chín vào tối ngày mười 6 tháng 7.
Văn phòng UBND tỉnh An Giang đã có thông cáo báo chí về việc xử lý hành chính đối với bệnh viện này.
Do hành vi vi phạm là cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Và trên trang thông tin điện tử của Bệnh viện Đa khoa Hạnh Phúc An Giang.
Tổng mức hình phạt là 50 triệu đồng.
Theo nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành vaccine.
Bệnh viện sẽ liên hệ với khách hàng qua thông tin đã đăng ký để hướng dẫn các bước tiếp theo.
Thông tin này đã nhanh chóng thu hút được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Tính đến trưa ngày 15 tháng 7 đã có hơn 36 người trong và ngoài tỉnh An Giang.
Đăng ký dịch vụ tiêm vaccine AstraZeneca của bệnh viện này.